Hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận nghi can Lưu Phấn Cương, sinh năm 1987, quê tại tỉnh Bắc Ninh, do Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh chuyển giao để điều tra về hành vi giết người.
Bước đầu Cương thừa nhận đã sát hại bạn đồng hương là Nguyễn Văn Quỳnh, sinh năm 1987 vào ngày 6 Tết Mậu Tuất, tức ngày 21 tháng 12.
Vào chiều ngày 21 tháng 12, trong lúc ngồi nhậu tại phòng trọ của Quỳnh, Cương và Quỳnh phát sinh mâu thuẫn xung quanh việc Quỳnh có nợ Cương 300.000 đồng nhưng mãi không trả.
Cương đã lấy con dao ở phòng trọ đâm khiến anh Quỳnh bị thương, chạy ra ngoài và tử vong sau đó.
Gây án xong, Cương bỏ trốn về quê.
Qua công tác phối hợp nghiệp vụ, Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã vận động Cương ra đầu thú.
Cương là đối tượng từng có một tiền án về tội giết người.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Phạm Tân Hiếu, 19 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, cùng 4 đối tượng có liên quan đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra của cơ quan công an, trong ngày mùng 2 Tết Mậu Tuất vừa qua, anh Nguyễn Thanh Hùng ở phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn thấy Hiếu và bạn gái cự cãi nên đã nhắc nhở.
Bực tức, Hiếu đã rủ đồng bọn mang hung khí chém anh Hùng thương tích 28%.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, Công an Quy Nhơn đã khẩn trương tiến hành xác minh điều tra và tạm giữ các đối tượng.